Gia. Do đó, theo định kỳ, công ty truyền tải điện 3 đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp với công an các tỉnh tổ chức kiểm tra công tác bảo vệ hệ thống truyền tải điện quốc gia, đồng thời tuyên truyền tới người dân nâng cao ý thức bảo vệ an toàn hành lang lưới điện.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các đơn vị phối hợp với lực lượng hợp đồng bảo vệ đường dây 500 kV tăng cường công tác tuần tra kiểm soát nhằm phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp xâm phạm đến an toàn của hệ thống truyền tải điện.